Italia dự kiến áp lệnh cấm đến và đi từ vùng Lombardy và cả 11 tỉnh thuộc 4 vùng khác trên khắp cả nước, trừ trường hợp khẩn cấp.
Mọi bảo tàng, nhà thi đấu, trung tâm văn hóa, khu trượt tuyết và bể bơi sẽ bị đóng cửa.
Các kỳ nghỉ phép của nhân viên y tế sẽ bị hủy, trong khi đám cưới, tang lễ và sự kiện thể thao cũng không được tổ chức.
Trường học ở những vùng bị phong tỏa sẽ đóng cửa cho tới ngày 3 tháng 4.
Các cơ sở giáo dục trên toàn lãnh thổ của Italia cũng ngừng hoạt động tới ngày 15 tháng 3.
Hiện Italia có gần 6.000 ca nhiễm bệnh COVID-19, trong đó có 233 người đã tử vong.